Việc chọn các cơ sở lưu trú du lịch làm điểm cách ly có trả phí cho người nhập cảnh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã và đang được các cơ sở này thực hiện chặt chẽ, có bài bản.
Nhằm giúp chính quyền thành phố siết chặt quản lý công tác phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Các cơ sở lưu trú này đã tổ chức cho các nhân viên của mình tập huấn các phương án phòng chống dịch bệnh.
Cách ly tạm thời, xử lý cụ thể nếu có trường hợp phát sinh lây nhiễm khi lưu trú tại cơ sở.
Mỗi khách sạn có một cái thực tế nó riêng, thành ra phải hướng dẫn họ cơ bản là chung nhưng mà vẫn có những cái riêng từng khách sạn một.
Rồi cái thứ hai nữa là tôi sẽ đưa ra những cái biện pháp phòng chống dịch ở đây, biện pháp chung nhất để chúng ta thực hiện.
Từng nhân viên một cái vị trí việc làm của cái vị trí của họ đó. Ví dụ như nhân viên lễ tân, nhân viên xách hành lý, nhân viên bồi phòng.
Tất cả là tôi phải hướng dẫn họ chi tiết cái kỹ năng họ trong cái phòng chống dịch ở tại.
Khách sạn này như thế nào? Hiện tại thì em cũng đang tập huấn và làm ở nơi đây. Thì em thấy cái quy trình sáng giờ có tập huấn á, thì em thấy cũng có sự an toàn, em thấy cũng tự tin phục vụ khách đến đây cách ly tại khách sạn ở đây. Cơ sở vật chất và các dịch vụ ở đây cũng được chuẩn bị tốt nhất để phục vụ người cách ly trong trường hợp phải lưu trú dài ngày.
Duy trì phun khử khuẩn các khu vực công cộng có tiếp xúc với người bị cách ly.
Phía khách sạn chúng tôi là cũng đã có những cái sự chuẩn bị rất là kỹ lưỡng.
Từ trước đến nay là.

Về cơ sở vật chất, nhân sự cũng như là trang bị các cái kiến thức cho nhân viên đủ để mà có thể là phục vụ cách ly y tế.
Tuy nhiên là chúng tôi vẫn phải trang bị thêm các cái vật dụng y tế để mà đảm bảo có thể sẵn sàng phục vụ theo đúng tiêu chuẩn của Sở Y tế đưa ra.
Tại tp hcm hiện có hơn 4.560 cơ sở lưu trú với hơn 44.

23 cơ sở lưu trú du lịch là các khách sạn từ 3 đến 5 sao được dùng làm điểm cách ly có trả phí dành cho khách nhập cảnh.
Sở Du lịch và Sở Y tế tp hcm cũng đang tiếp tục thẩm định đề xuất thêm 26 cơ sở lưu trú du lịch làm điểm cách ly có trả phí trong thời gian tới.